Vâng, chúng ta sẽ cùng quay trở lại với những câu hỏi dành cho các khách mời.
Và câu hỏi tiếp theo xin dành cho tiến sĩ Phan Bích Nga.
Tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia thì chắc hẳn là cái tình trạng trẻ được cha mẹ đưa đến thăm khám.
Cũng phần nhiều do cái yếu tố là rối loạn tiêu hóa phải không chị?
Chị có thể chia sẻ với chúng tôi cũng như là các khán giả đang theo dõi chương trình này.
Về những cái sai lầm thường mắc của các bậc cha mẹ trong cái quá trình chăm sóc con.
Dẫn đến tình trạng là bị rối loạn tiêu hóa.
Vâng, xin cảm ơn câu hỏi này cũng rất là thú vị.
Bởi vì là trong cái công tác khám tư vấn ở viện dinh dưỡng ấy thì cũng rất là nhiều.
Tức là đa phần là các cái trẻ đến khám là bởi vì là đang có những vấn đề về chậm lớn.
Và thường là những cái nguyên nhân đấy thì chúng tôi thấy là cũng là do những cái sai lầm.
Trong cái chế độ ăn uống và cũng có một phần là cũng có biểu hiện cả những rối loạn tiêu hóa.
Nhưng có những trường hợp thì không có biểu hiện rối loạn tiêu hóa.
Nhưng mà vẫn là có cái hậu quả là làm cho trẻ rất là chậm lớn.
Thế chúng ta biết là bây giờ với cái nền kinh tế đang phát triển của Việt Nam chúng ta.
Thì hầu như là các tỉnh thành không bao giờ có cái vấn đề về thiếu ăn cả.
Thế nhưng mà cái cách thực hành mà nuôi dưỡng trẻ đấy thì do cái kiến thức chưa đầy đủ.
Và nhiều khi là cũng là hơi loạn thông tin.
Vì bây giờ chúng ta thấy trên các mạng internet các thứ là cũng rất là nhiều những cái luồng thông tin.
Thì trong đấy cũng có nhiều luồng thông tin nó không chuẩn.
Thế thì một số các mẹ mà nếu mà chỉ tìm hiểu ở trên mạng thôi.
Mà không tìm hiểu những cái nguồn chuẩn.
Thì có thể là có những cái ảnh hưởng rất là.
Xấu cho cái sự phát triển của trẻ.
Thế thì đầu tiên thì chúng ta phải nói đến là.
Đến cái thời điểm mà tương đối phức tạp trong cái chuyện ăn uống.
Đấy là cái thời điểm cho trẻ ăn dặm đấy.
Vì chúng ta biết là 6 tháng đầu đời mà nếu mà nuôi con bằng sữa mẹ thì nó tương đối đơn giản.
Đấy thì chỉ cần là mẹ ăn uống tốt này.
Thế mẹ đừng có kiêng khem thái quá.
Và mẹ được ngủ đủ thì là chất lượng sữa nó sẽ tốt và nó sẽ về nhiều.
Nhưng mà đến cái giai đoạn mà tròn 6 tháng đấy.
Thì chúng tôi thấy là rất nhiều các cái trường hợp.

Ví dụ như là người mẹ là cho con ăn quá ít.
Nhiều khi là ăn ăn rất là rón rén.
Và nhiều khi vì như vậy mà làm cho trẻ nó không đủ khối lượng phân.
Mà thành ra là con đến mấy ngày.
Một tuần chỉ có đi được khoảng 2-3 lần thôi.
Bởi vì nó không đủ để tạo khối lượng phân.
Và mẹ đưa con đi khám chỉ vì táo bón.
Thực ra trẻ nó không phải có vấn đề bệnh lý.
Mà chẳng qua là ăn ít quá thôi.
Hoặc là những cái mà chúng tôi cũng rất là hay gặp.
Là bây giờ chủ yếu là gặp suy dinh dưỡng.
Ở những cái trường hợp mà các gia đình.
Quá kiêng khem trong cái chế độ ăn uống.
Chứ còn không phải là vì chúng ta không đủ thực phẩm.
Nhưng chúng ta lại rón rén không dám cho trẻ ăn.
Và cứ nghĩ rằng là con mình nó còn non.
Hoặc là ăn như thế là nhiều quá.
Hoặc là cho ăn nó không cân đối.
Có thể là những thành phần mà không cần nhiều.
Ví dụ như là các cái loại mà.
Rau củ đấy.
Để cung cấp chất xơ.
Chủ yếu cung cấp chất xơ thôi.
Còn đâu chúng ta biết vitamin mà đã nấu nướng lên rồi như thế.
Thì nó còn lại rất là ít thôi.
Thì nhiều gia đình lại cho ăn rất là nhiều những cái thành phần đấy.
Thì thường là những trường hợp đấy.
Các cháu nó không táo nhưng nó lại bị suy dinh dưỡng.
Mặc dù nó ăn rất là tốt.
Hoặc ngược lại có những trường hợp là.
Trẻ nó không thích ăn rau.
Ví dụ như là cho rau vào trong cái bữa bột của trẻ.
Là cháu nó thường là không chịu ăn.
Hoặc nó hay nôn.
Hoặc là trẻ đến tuổi mẫu giáo thì chúng ta thấy đa phần.
Nếu mà chúng ta mà tìm hiểu các bé.
Chúng ta thấy các cháu đều không thích ăn rau củ.
Đấy, thì cái đấy thì lại làm cho.
Các cháu là bị táo bón.
Thế nhưng mà.
Một cái thành phần rất là quan trọng.
Trong cái bữa ăn dặm của trẻ.
Đấy là cái thành phần và cung cấp đạm động vật.
Và cung cấp chất béo.
Đấy là cũng là cái để quyết định cung cấp vấn đề năng lượng tốt cho trẻ.
Cung cấp chất béo đấy thì nó để phòng.
Những cái bệnh lý.
Do ví dụ thiếu vitamin D.
Do thiếu vitamin A đúng không ạ?
Là những cái rất là quan trọng.
Để phòng chống còi xương rồi tăng cường.
Sức đề kháng của trẻ.
Nhưng mà nhiều gia đình lại chỉ cho ăn rất là ít dầu mỡ thôi.
Dù mỗi bữa là chỉ cho trẻ ăn khoảng độ.
Một hai giọt.
Đấy, hoặc là khá hơn thì được 2,5 ml.
Nhớ một cái thìa cà phê con con.
Như vậy là vẫn là quá ít.
Bởi vì trẻ mà 6 tháng bắt đầu ăn dặm là đã khuyến nghị là.
Phải tiến tới là luôn là 5 ml.
Dầu mỡ một bữa rồi.
Thì những cái đấy nó làm cho trẻ nó bị thiếu năng lượng.
Nhá, trẻ nó yếu ớt.
Và đồng thời là nó cũng khó.
Mà chống chọi bệnh tật được.
Vì chúng ta biết là khi mà thiếu đạm là cái thành phần chính.
Để mà cấu trúc được các cái.
Chức năng về kháng thể trong cơ thể.
Đấy thì cũng làm cho trẻ nó dễ bị những cái vấn đề.
Các bệnh lý cũng như là rối loạn tiêu hóa.
Khi mà trẻ mà cái hệ miễn dịch mà kém.
Thì chúng ta thấy bây giờ là rất hay bị.
Những vấn đề về viêm nhiễm các cái đường hô hấp.
Chúng ta lại đang hơi bị quá lạm dụng kháng sinh.
Có thể một số các cơ sở.
Phòng khám nhỏ đấy người ta cũng lạm dụng.
Hoặc là nhiều khi các bà mẹ là tự.
Tìm hiểu rồi tự cho con uống kháng sinh.
Và cái đấy cũng là cái mà nguyên nhân.
Gây ra cái vấn đề và tăng tăng cái.
Tăng vọt cái tỷ lệ về rối loạn tiêu hóa.
Và cái đấy cũng là cái kết quả.
Mà qua các cái nghiên cứu mà đánh giá.
Về tình hình bệnh nhân đến khám.
Tại phòng khám viện dinh dưỡng chúng tôi cũng nhận thấy như thế.
Tức là chính ra trước đây.
Khi mà chúng ta thiếu ăn hơn.
Cách đây cả chục năm thì cái tỷ lệ rối loạn tiêu hóa là thấp hơn hẳn.
Nhưng mà bây giờ thì cái kinh tế đi lên.
Thực phẩm có vẻ là đa dạng tốt hơn.
Thế nhưng mà.
Cái tỷ lệ rối loạn tiêu hóa.
Thì lại cao hơn hẳn. Đấy.
Cái đấy là cái mà chúng ta cũng phải xem đến là.
Không chỉ là cái vấn đề.
Về lạm dụng kháng sinh.
Này rồi cả những cái vấn đề như là.
Các cái cho ăn.
Nhiều khi chúng ta không lựa chọn được những cái thực phẩm nó phù hợp.
Rồi nhiều khi là ăn hàng ăn quán.
Rất nhiều các bà mẹ là đến.
Phòng khám đấy.
Và con ăn rất là tốt nhưng vẫn suy dưỡng.
Và khi mà chúng tôi hỏi cái bữa ăn của cháu thì đều nói là mua.
Các cái gọi là bột cháo dinh dưỡng thì.
Thực sự là những lúc đấy tôi cũng thấy rất là ngậm ngùi.
Vẫn thấy oan uổng cho cái từ dinh dưỡng ở đấy.
Bởi vì thực ra những cái bột cháo.
Nhiều khi mua ở các cửa hàng đấy nó gọi là dinh dưỡng.
Nhưng nó lại rất là thiếu dinh dưỡng và nó hoàn toàn không đủ cung cấp dinh dưỡng cho trẻ.
Nó thiếu ví dụ như là.
Hầu như người ta không thực sự là cho đủ.
Cái lượng đạm động vật cần thiết.
Ví dụ thịt, trứng, tôm, cá các thứ cho trẻ cần ăn.
Mà người ta lại chỉ là ngọt nước.
Bằng những cái loại mà gia vị mà nhiều khi bản chất.
Nó là hóa chất thôi.
Rồi dầu mỡ các thứ là hầu như là không đủ.
Thì chúng ta thấy là cái đấy là cái mà các mẹ.
Rất là nên tránh.
Và một cái nữa cũng rất là hay gây.
Vấn đề về kém hấp thu.
Cũng như là rối loạn tiêu hóa cho trẻ.
Đấy là cái vấn đề quên cho trẻ uống nước.
Nhất là những trẻ bé.
Đến tuổi ăn dặm rồi là chúng ta biết là.
Tất cả các phản ứng hóa học là đều phải yêu cầu.
Có cái dung môi là nước thì nó mới có thể là.
Diễn ra được tốt đẹp được.
Thế thì khi mà cho con ăn dặm thì nhiều bà mẹ lại quen thói.
Như là trước đây là cho con bú mẹ.
Là không cho uống thêm nước.
Nghĩ là như vậy là đủ rồi. Đấy.
Nước ở trong cháo, trong bột thế là đủ rồi.
Thì cái đấy cũng là không đúng.
Đấy thì chúng ta phải lưu ý cho trẻ uống nước.
Cách mà cho uống thì cũng không có gì là.
Cầu kỳ cả.
Ví dụ như là cứ cách độ khoảng 1-2 tiếng.
Chúng ta đưa những cái chén nước con cho trẻ.
Hoặc có những cái bình bú nước cho trẻ.
Còn đâu về cái cách tính nước ấy thì người ta thấy là.
Cứ dụ trẻ mà dưới 10 cân.
Thì cứ mỗi một cân nặng của trẻ.
Là sẽ cần khoảng độ 100 ml.
Nước. Đấy thì chúng ta cứ tính như thế.
Thì tất nhiên chúng ta tính cả thêm.
Cả vào lượng sữa, lượng nước dùng trong bột cháo nữa.
Xin cảm ơn tiến sĩ.
Có lẽ là những cái thông tin hay là những cái chi tiết.
Rất nhỏ đúng không ạ?
Mà nếu chúng ta không thực sự để tâm thì.
Đôi khi chính mình không hiểu là sao con mình lại rơi vào tình trạng.
Rối loạn tiêu hóa như thế.